Năm 2019 là năm tăng tốc phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020.
Ngành giao thông vận tải đã ghi nhận nhiều dự án tạo dấu ấn đặc biệt, góp phần thúc đẩy phát triển hạ tầng giao thông cho cả nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn nhiều vấn đề còn tồn tại và chưa giải quyết được.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những kết quả đã đạt được, những khó khăn cần giải quyết cũng như những mục tiêu của ngành giao thông vận tải trong năm 2020.
Mục tiêu quan trọng mà ngành giao thông vận tải đưa ra trong năm 2020 đó là đẩy nhanh việc giải ngân vốn đầu tư công với số vốn dự kiến giải ngân là hơn 35.300 tỷ đồng.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông và kéo giảm ùn tắc giao thông, đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàn thành Nghị định 86 sửa đổi về điều kiện kinh doanh vận tải, tạo ra môi trường cạnh tranh minh bạch, bình đẳng giữa các loại hình vận tải.
Tập trung giải quyết những bất cập của các dự án BOT, bảo đảm hài hòa lợi ích của các bên, tạo động lực thu hút vốn xã hội hóa cho các công trình trọng điểm như cao tốc Bắc Nam.
Nhấn mạnh nội dung này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải cần rà soát các cơ chế chính sách để tháo gỡ khó khăn.
Đẩy nhanh tiến độ thu phí không dừng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng, đặc biệt cần khẩn trương giải quyết những vướng mắc để đưa tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của thủ đô vào hoạt động.
tập trung giải quyết những bất cập của các dự án bot bảo đảm hai hoa lợi ích của các bên tạo động lực thu hút vốn xã hội hóa cho các bên